Hầu hết các dự án bot đều được chỉ định thầu.
Các quốc lộ, cầu đường trở thành dự án BOT dẫn đến độc quyền thu phí.
Người dân không có sự lựa chọn.
Đó là những vấn đề còn bất cập với BOT đã được Kiểm toán Nhà nước đề cập tại hội thảo.
Những vấn đề đặt ra đối với BOT và vai trò của kiểm toán nhà nước.
Theo báo cáo của cơ quan thuộc kiểm toán nhà nước.
Thời gian qua lựa chọn dự án bot phù hợp với điều kiện thiếu hạ tầng.
Nhưng chưa phù hợp với thông lệ quốc tế và có tính toán đến điều kiện kinh tế xã hội hiện nay.
Các dự án bot theo quy định phải áp dụng cho các dự án mới, xây dựng những con đường khác.
Nhưng hiện nay thực tế BOT đang trải ở các dự án cũ.
Không cho người dân lựa chọn đường đi thay thế dẫn đến tình trạng độc quyền thu phí.
Công tác lựa chọn nhà đầu tư bot thực hiện theo hai nguyên tắc.
Hai hình thức là đấu thầu và chỉ định thầu.
Tuy nhiên, các tuyến quốc lộ xây dựng bằng BOT của chúng ta.
Chủ yếu là chỉ định chủ đầu tư với lý do đưa ra là do nhu cầu cấp bách.
Theo kiểm toán nhà nước, cam kết lợi nhuận của chủ đầu tư dự án BOT đang có vấn đề.
Cụ thể là với trường hợp dự án chỉ định thầu.
Hiện Bộ Giao thông Vận tải thỏa thuận với nhà đầu tư tham khảo lợi nhuận của các dự án khác.
Để đưa ra mức cam kết lợi nhuận cho nhà đầu tư.
Tuy nhiên, khi tham khảo các dự án khác thì việc dự toán, kiểm toán và quyết toán không đúng.
Không đảm bảo sự chuẩn xác, do đó dẫn đến sự tùy tiện trong cam kết lợi nhuận.
Chủ đầu tư này thì được cam kết 12%, chủ đầu tư kia thì 15%, chỗ khác lại là 14.
Kiểm toán nhà nước đề nghị các cơ quan chức năng cần nhanh chóng ban hành khung lợi nhuận.
Cho từng vùng, từng địa phương trên cơ sở sự phù hợp của điều kiện kinh tế xã hội mỗi vùng.
Và có tính đến trượt giá.